Ngày 27 tháng 2, hàng nghìn nông dân Ba Lan đã xuống đường ở thủ đô Warsaw.
Nhằm phản đối việc nhập khẩu thực phẩm từ Ukraine và thỏa thuận xanh của EU.
Gói chính sách giúp khối đạt được các mục tiêu về khí hậu.
Nhưng bị những nông dân cho là đe dọa đến sinh kế của họ.
Từ đầu tháng, nông dân Ba Lan đã bắt đầu một loạt cuộc biểu tình trên khắp đất nước.
Bao gồm việc phong tỏa gần như toàn bộ tất cả các cửa khẩu biên giới với Ukraine.
Gây ra sự gián đoạn tại các cảng và đường xá trên toàn quốc.
Lần này, người biểu tình đã tuần hành tới trụ sở Quốc hội và văn phòng Thủ tướng.
Trước tình hình này, Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk cho rằng Liên minh châu Âu EU.
Phải giải quyết các vấn đề nảy sinh do quyết định mở cửa biên giới.
Cho việc nhập khẩu các sản phẩm thực phẩm của Ukraine.
Cùng ngày, EU kêu gọi nông dân và các nhà cung cấp thực phẩm nhỏ.
Chia sẻ các trải nghiệm của họ về các hoạt động giao dịch không công bằng.
Khi nhiều nông dân cho biết họ phải đối mặt với một loạt vấn đề về thanh toán với người mua.
EU cho biết tháng 3 tới sẽ đưa ra một số hành động đối với các quốc gia thành viên.
Về các vấn đề như minh bạch thị trường cũng như thực hiện chỉ thị.
Chống lại các hành vi giao dịch không công bằng.